Hôm nay ngày 9 tháng 1, ngày làm việc thứ hai của phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Trong phiên làm việc buổi sáng, hội đồng xét xử tiếp tục phần xét hỏi các bị cáo để làm rõ các tình tiết của vụ án.
Hai bị cáo được hội đồng xét xử hỏi đầu tiên là Vũ Đức Thuận, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Và Nguyễn Mạnh Tiến, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVC.
Sau một số câu hỏi, luật sư cho rằng để làm rõ vai trò của bị cáo Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc PVC. Hội đồng xét xử cần cách ly Thuận và Tiến ra phòng riêng.
Tiếp đó, hội đồng xét xử thẩm vấn bị cáo Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc PVC.
Về việc thực hiện dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II, bị cáo Trịnh Xuân Thanh khai bản thân là lãnh đạo đơn vị.
Thực hiện triển khai kế hoạch năm thông qua PVC.
Về tài chính, năm 2011, PVC đã tiềm ẩn nguy cơ thua lỗ.
Vào thời điểm đó, khi được chỉ định cho PVC thực hiện dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh có liên hệ với nhà đầu tư nước ngoài để đề xuất với PVC, dù biết năng lực của PVC chưa đủ.
Theo bản cáo trạng, từ tháng 12 năm 2007, ông Đinh La Thăng đã đưa Trịnh Xuân Thanh từ Tổng công ty Sông Hồng.
về làm tổng giám đốc kiêm chủ tịch hội đồng quản trị của PVC.
Đồng thời tạo nhiều điều kiện thuận lợi cho PVC hoạt động.
Khi PVC lâm vào khó khăn trong quá trình thực hiện dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Ông Đinh La Thăng đã chỉ định PVC thực hiện gói thầu một số hạng mục tại dự án.
Từ việc ký kết các hợp đồng này, ông Thăng tiếp tục chỉ đạo PVC tạm ứng 6,6 triệu đô la Mỹ.
Và hơn 1.300 tỷ đồng cho PVC.
Sau đó các bị cáo tại PVC đã làm khống hồ sơ.
Để rút 1.115 tỷ đồng và sử dụng sai mục đích, trái quy định, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 119 tỷ.